Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Hoàng Nhật Nam là đối tượng cầm đầu và Huỳnh Văn Trường Phát.
Theo điều tra ban đầu thì từ năm 2020, hai đối tượng Nam và Phát đăng quảng cáo hoạt động cho vay trên mạng xã hội Facebook. Căn cứ hành vi cùng đồng phạm cho vay lãi.
Với nội dung cho vay lãi suất từ 3 đến 11.500 đồng một triệu một ngày.
Chúng còn sử dụng thủ đoạn chia nhỏ lãi suất vay với bằng hai hợp đồng và phân chia tiền lãi thành nhiều khoản phí khác nhau.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Ngoài ra thì trong quá trình cho vay, nếu các trường hợp đến hạn chưa kịp trả thì các đối tượng này sẽ thuê người đe dọa.
Theo dõi vị trí xe và về tận nhà để đòi xiết xe, đòi nợ.
Từ năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã lập hơn 2.000 hợp đồng vay tiền.
Với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 7 tỷ đồng.
Hôm nay ngày 27 tháng 1, Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết, Chánh thanh tra Sở Y tế Bình Phước.
Nguyễn Việt Tân đã ký quyết định xử lý vi phạm hành chính về lĩnh vực y tế.
Đối với chủ nhà thuốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước vì không niêm yết giá bán buôn, bán lẻ.
Không thực hiện đúng quy định về bảo quản thuốc.
Cụ thể, Thanh tra Sở Y tế Bình Phước xử phạt ông Vũ Nhật Vịnh.
Chủ nhà thuốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước, địa chỉ tại quốc lộ 14.
Phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, số tiền 27 triệu đồng.
Về hành vi.
Không niêm yết giá bán buôn bán lẻ thuốc bằng đồng Việt Nam.
Không thực hiện đúng quy định về điều kiện bảo quản thuốc, nguyên liệu làm thuốc.
Trong quá trình bảo quản được vận chuyển thuốc và nguyên liệu làm thuốc.
Ngoài ra thì nhà thuốc bệnh viện tỉnh Bình Phước còn bị tước chứng nhận.
Chứng chỉ hành nghề và bị đình chỉ hoạt động trong thời hạn là 2 tháng.
Cùng với việc xử phạt thì thanh tra Sở Y tế cũng đã đề nghị giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Tăng cường kiểm tra về hoạt động và chuyên môn đối với nhà thuốc bệnh viện.
Với hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm và tội buôn bán hàng cấm.
Hồ Văn Mạnh và Trần Thị Ngọc cùng chú tại xã Đô Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó tại xóm Ngọc Sơn, xã Đô Thành, huyện Yên Thành, lực lượng công an đã kiểm tra.
Và phát hiện hai đối tượng.
Hồ Văn Mạnh và Trần Thị Ngọc có hành vi cất giữ 110 bao tải các loại có chứa vẩy tê tê với tổng khối lượng.
Gần 2.900 kg, trị giá hơn 14 tỷ đồng. Tại thời điểm kiểm tra, hai đối tượng không xuất trình được giấy tờ.
Liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên. Qua đấu tranh, đối tượng Mạnh khai nhận mua vẩy tê tê.
Từ nước ngoài về, cất giấu tại nhà Trần Thị Ngọc, sau đó thì phân loại và làm sạch với mục đích bán kiếm lời.
Đối tượng Lưu Văn Nhượng bị công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận bắt quả tang, điều khiển xe ô tô bán tải.
Biển kiểm soát 86C 69453 vận chuyển pháo nổ từ biên giới Campuchia về xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh để giao cho Lê Thị Tươi.
Qua kiểm tra thì tổ công tác phát hiện biển số xe 86C 69453 là biển số giả, được đối tượng tinh vi dán chồng lên số xe khác.
Là 51D 57658, kiểm tra bên trong xe thì phát hiện 22 bao tải, bên trong có chứa 400 hộp pháo hoa loại 49 ống pháo, 40 hộp pháo hoa nổ loại 100 ống phóng và 18 bịch pháo bi, tổng trọng lượng khoảng 849 kg.
Từ lời khai của đối tượng thì tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của đối tượng Nguyễn Ngọc Tuấn, 39 tuổi, tiếp tục phát hiện thu giữ thêm 93 hộp pháo hoa nổ, 3 bịch pháo bi, tổng trọng lượng là 183 kg.
Số pháo này là của Hồ Thị Thu Hường, 36 tuổi, mua của Nhượng, sau đó thì cất giấu tại nhà Tuấn. Tổng trọng lượng pháo thu giữ được ở hai địa điểm là 1.032 kg. Hiện công an huyện Đức Linh đã tạm giữ 4 đối tượng để điều tra.
thưa quý vị xác định dịp tết nguyên đán giáp thỉ năm hai nghìn hai mươi bốn nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng cao

Biệt là việc di chuyển bằng đường hàng không. Nắm bắt được nhu cầu đó thì nhiều đối tượng đã tung ra những chiêu trò bán vé máy bay giá rẻ để từ đó lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Và chỉ trong một thời gian ngắn thì hàng trăm người đã trở thành nạn nhân bất đắc dĩ của nhóm tội phạm lừa đảo này. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này. Có nhu cầu đi Nha Trang dịp Tết, chị Hằng đã lên mạng đặt mua vé máy bay của một fanpage có tên Đại lý Máy bay Minh Quân.
thưa quý vị xác định dịp tết nguyên đán giáp thỉ năm hai nghìn hai mươi bốn nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng cao
Dự định là săn vé trước 3 tháng để được vé giá vé rẻ.
Tổng giá vé là 21 triệu.
Đến gần ngày chuẩn bị đi Nha Trang thì tôi lên hệ thống để tôi check vé máy bay.
Nhưng mà tôi tìm theo cái số series đấy thì tôi không tìm thấy cái vé máy bay của tôi.
Sau đấy thì tôi có gọi lên tổng đài để phản hồi.
Thì tổng đài phản hồi là tôi liên hệ lại với anh mà đặt vé giúp tôi.
Đến khi mà tôi gọi lại cho anh ấy thì anh ấy đã chặn tất cả mọi hình thức liên lạc của tôi.
Tránh cái trường hợp mà vì cái giá rẻ, rẻ hơn khoảng 100-200.
Nhưng mà chúng ta cũng đánh đổi lấy một cái sự gọi là mạo hiểm để mà chuyển khoản cho các đối tượng.
Mà chúng ta rõ ràng chưa biết danh tính, chưa biết về cái nguồn gốc.
Mà chỉ bằng cái cảm quan của mình cho rằng đây là một cái trang fanpage đáng tin tưởng.
Để mà đặt vé máy bay, nhất là đặt một cái số lượng rất lớn thì cái điều này cần phải hết sức cẩn trọng.
Trong trường hợp cần đặt một cái số lượng vé máy bay rất là lớn thì chúng ta nên đến trực tiếp tại các cái đại lý hoặc là những cái hãng hàng không để mà có một cái sự chính thức trong vấn đề là giao dịch.
Đối với khoản 1, cái mức cái hành vi lừa đảo quy định từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng hoặc là dưới 2 triệu đồng.
Nhưng mà thuộc một trong các cái hành vi quy định tại khoản.
1 của điều 174 Bộ luật Hình sự thì có thể cái mức hình phạt là lên tới 3 năm tù.
Để tránh mua phải vé giả, khách hàng cũng nên liên hệ trực tiếp với hãng hàng không, đọc thông tin mã vé và kiểm tra cái hiệu lực hay không.
Và yêu cầu nhân viên hãng soát lại thông tin hành trình bay, hành khách bay trước khi chuyển hết tiền cho bên bán.
Khách hàng cũng có thể kiểm tra sơ bộ mã vé điện tử bằng mắt thường.
Mã vé của Vietnam Airlines hiện nay gồm 6 chữ cái.
Của Vietjet Air là dãy số gồm 8 số.
Với hãng Jetstar.
Thì vé điện tử gồm 6 ký tự có cả số và chữ.
Hoặc chỉ toàn chữ như của Vietnam Airlines.
Thưa quý vị, tại cuộc họp Ban chỉ đạo giá đầu tuần này, Bộ Công Thương kiến nghị trong năm 2024 xem xét điều chỉnh giá điện.
Để đảm bảo phản ánh biến động các chi phí đầu vào của giá điện.
Đồng thời để Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN có nguồn thanh toán cho chủ đầu tư các nhà máy điện.
EVN hiện vẫn rất khó khăn.
Khoản lỗ khoảng 17.000 tỷ đồng trong năm 2023, dù giá bán lẻ điện được điều chỉnh hai lần.
Tăng 3% vào tháng 5 năm 2023 và 4,5% vào tháng 11 năm 2023.
Tổng hai lần tăng giá trong năm 2023, giá điện bán lẻ đã tăng thêm hơn 142,35 đồng một kwh.
Và giá điện bình quân tăng từ mức 1.920,3 đồng lên mức giá mới là 2.006,79 đồng một kWh, chưa bao gồm.
VAT. Với năm 2024 thì lãnh đạo EVN dự báo là tập đoàn tiếp tục đối mặt với một loạt khó khăn thách thức.
Trước mắt là khả năng cân đối tài chính, bởi 2 năm nay EVN không cân đối được và có thể tình trạng này sẽ tái diễn.
Theo Tổng Giám đốc EVN Nguyễn Anh Tuấn, mặc dù EVN đang cố gắng tối ưu hóa các chi phí để tiết giảm.
Nhưng việc cân đối tài chính của tập đoàn vẫn hết sức khó khăn.
Do vậy, năm 2024 cần có sự điều chỉnh.
Chính sách và giá bán lẻ điện thì mới giải quyết được những khó khăn về tài chính của EVN.
Chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2023, thông tư số 06.
Với việc bổ sung quy định cho vay để trả nợ ngân hàng đối với các khoản vay tiêu dùng.
Được kỳ vọng là sẽ mang tới những tác động tích cực tới thị trường.
Việc cho phép đảo nợ bằng cách là.
Vay vốn lãi suất thấp ở ngân hàng khác để thanh toán nợ vay trước đó là một quyết sách thiết thực.
Và có ý nghĩa đặt trong bối cảnh nhiều khách hàng đang phải chịu áp lực lãi vay cao.
Tuy nhiên thì thực tế đang đặt ra câu hỏi là giữa kỳ vọng chính sách và thực tế triển khai.
Đang có khoản vay tại một ngân hàng thương mại có lãi suất khoảng 10% một năm.
Anh Muông cho biết mức lãi suất này cũng đã khá ưu đãi trong thời điểm này.
Khi biết thông tư 06 của Ngân hàng Nhà nước được áp dụng.
Anh kỳ vọng nếu được vay từ một ngân hàng khác có lãi suất thấp hơn để tất toán khoản vay cũ thì.

Tuy nhiên, sau hơn 4 tháng triển khai, hiệu quả của chính sách vẫn chưa sâu rộng.
Khi thời gian giải quyết thủ tục, tài sản đảm bảo và những khoản chi phí đi kèm.
Đang ảnh hưởng lớn đến quyết định của người vay.
Cụ thể như khách hàng.
Muốn chuyển đổi một khoản vay mua nhà thì cần một tài sản khác.
Ngoài tài sản đang thế chấp để đảm bảo khoản vay đó.
Hoặc sắp xếp nguồn tiền để tất toán khoản vay cũ rồi mới chuyển sang ngân hàng mới.
Chưa kể những khoản phí phát sinh như phí phạt trả nợ trước hạn từ 2% đến 3%.
Hay khách hàng cần chuẩn bị một số chi phí khác như phí giải chấp sổ đỏ.
Phí đăng ký lại thế chấp mới, phí công chứng.
Phí bảo hiểm khoản vay mới 1% và một số chi phí liên quan khác.
Chứ không phải là như vậy. Thế cho nên chúng ta phải xem xét cả hai phía. Thế thì bên cạnh đó thì theo tôi nghĩ là đối với ngân hàng ấy thì thường thường trong bối cảnh tình hình nợ xấu đang gia tăng, phải nói thẳng như vậy.
để vay với ngân hàng này lãnh xuất thấp hay không đúng không
chứ không phải là như vậy thế cho nên chúng ta phải xem xét cả hai phía

Có thể thấy, trong ngắn hạn, việc áp dụng quy định mới cho hoạt động chuyển đổi khoản vay này sẽ diễn ra khá thận.
phải nói rằng như vậy là vì do khó khăn về sản xuất kinh doanh
cho nên khó khăn về sản xuất kinh doanh thì chắc chắn là các doanh nghiệp

Thông tư 06 ra đời là điều cần thiết hiện nay giúp hạ nhiệt lãi suất cho vay trên thị trường.
tuy nhiên cái việc này phải đảm bảo hai điều kiện
thứ nhất là cái khoản thời hạn cho vay

đó là điều kiện thứ nhất
điều kiện thứ hai đó là cái khoản vay này chưa được vượt qua lại nào
có thể thấy trong ngắn hạn việc áp dụng quy định mới cho hoạt động
chuyển đổi khoản vay này sẽ diễn ra khá thận trọng chứ không rầm rộ

Đến với Thành Đô, du khách có cơ hội khám phá văn hóa Trung Hoa rực rỡ sắc màu với những điểm đến nổi tiếng như phố cổ Cẩm Lý, cầu An Thuận, cơ sở.
hướng đến sự cân bằng quyền lợi giữa các bên
do đó dù khách hàng hay ngân hàng đều phải có sự thận trọng chứ không rầm rộ
đặc biệt trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn

Nhờ vào các chương trình khuyến mãi nên người tiêu dùng hiện cũng khá an tâm.
Nay kinh tế là rất là khó khăn nên mà khi mà em lựa chọn em đi siêu thị á.
Là em thấy là nguồn cung ở trong đây là nói chung là có thể là rẻ hơn bên ngoài chợ.
Và tươi ngon hơn.
Nói chung là từ giờ em thấy là từ giờ đến cuối năm thì em mong muốn là.
Sẽ có nguồn cung là hàng hóa là rẻ hơn nè, rồi chương trình khuyến mãi nhiều hơn.
Tại các địa phương, công tác chuẩn bị nguồn hàng cho thị trường cuối năm.
Cũng đang được tập trung.
Toàn tỉnh hiện có trên 120 điểm bán bình ổn giá, đang sẵn sàng nguồn hàng Tết.
Với mức giá cam kết thấp hơn thị trường 5% đối với nhiều mặt hàng thiết yếu.
Việc chuẩn bị các chuyến hàng lưu động đưa hàng về vùng sâu vùng xa.
Cũng đã được các hợp tác xã thương mại dịch vụ sẵn sàng.
Cửa hàng mình thì cũng đầy đủ rồi nhưng mà cái lượng mua hàng năm nay.
Thì sẽ giảm sút hơn mọi năm.
Cho nên là mình cũng không dám lấy nhiều, nói chung là có.
Nhưng mà chỉ có là lấy số.
Hàng thiết yếu và mặt hàng mình thì cũng đầy đủ tem nhãn của công ty.
Và niêm yết giá cho nó bình ổn giá trong Tết năm nay.
Đối với hàng hóa để phục vụ chuẩn bị Tết năm.
2024 thì hợp tác xã đã có cái kế hoạch số 05.
Thực hiện về việc bán bình ổn giá vùng sâu vùng xa các xã trong huyện Tân Phú.
Thì hợp tác xã năm nay tổ chức là tổng cộng là 30 chuyến.
Đối với các xã vùng sâu vùng xa.
Còn riêng về mặt hàng thì hợp tác xã đã chuẩn bị đầy đủ.
Để chờ ngày bắt đầu tổ chức là ngày mùng 2 tháng 12 năm 2023.
Đến hết ngày mùng 2 tháng 2 năm 2000.
trong kế hoạch chuẩn bị tết dắp thịnh hai nghìn hai mươi bốn
Ngoài việc cấp vốn cho các điểm bán hàng bình ổn giá.
Và vận động các đơn vị không vay vốn tham gia bán bình ổn giá.
Tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm ứng 1,8 ngàn tỷ đồng.
Từ nguồn vốn ngân sách nhà nước tính cho Sở Công Thương.
Để hỗ trợ bình ổn giá các mặt hàng thiết yếu.
Trong tình huống thiên tai dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, thiếu hụt nguồn cung cục bộ.
Trong thời gian một tháng.
Để chủ động nguồn hàng hóa phục vụ Tết.
Tỉnh Đồng Nai đã đưa ra nhiều giải pháp.
Để thực hiện tốt việc phân phối cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Đề nghị các doanh nghiệp phải có kế hoạch khai thác.
Nguồn hàng hợp lý, giá ổn định phục vụ nhân dân.
Thực hiện nghiêm các quy định về chất lượng hàng hóa.
Bảo đảm an toàn thực phẩm, niêm yết và bán hàng đúng giá niêm yết.
Và hiện tại, hàng hóa phục vụ Tết.
Tại Đồng Nai cơ bản được chuẩn bị hoàn tất.
Theo nhận định của các doanh nghiệp.
Dịp Tết năm nay, nguồn hàng hóa rất dồi dào.
Giá cả sẽ không tăng và sẽ có nhiều chương trình khuyến mại hấp dẫn.
Được tung ra để kích cầu.
Đối với các doanh nghiệp chuyên sản xuất chế biến.
Và cung ứng thực phẩm tươi sống, thực phẩm chế biến sẵn.
Công tác chuẩn bị nguồn hàng Tết cũng đã được hoàn tất.
Khác với mọi năm, năm nay.
Hầu hết có doanh nghiệp không tăng mức hàng hóa.
Mà chỉ duy trì mức cung ứng dịp thường.
Do dự báo sức mua không tăng đột biến.
Trong trường hợp dự báo này sai.
Lượng heo, gà, trứng mà họ đang có.
Cũng sẽ đủ để cung ứng ổn định thị trường.
Nguồn hàng từ các đơn vị cung ứng dồi dào.
Nên các nhà kinh doanh phân phối dịp Tết này.
Cũng giảm được áp lực lớn.
Đồng Nai có nhiều trung tâm thương mại siêu thị.
Hơn 220 cửa hàng tiện ích.
Theo ghi nhận, các đơn vị này hiện đang chuẩn bị.
Sẵn sàng nguồn hàng để phục vụ bán Tết.
Bình quân khối lượng hàng hóa mỗi đơn vị chuẩn bị.
Sắp xỉ từ 1.000 đến 2.000 tấn hàng hóa.
Một số mặt hàng như thịt heo, thịt gà.
Đã được tính toán để tăng hơn 25.
và nhiều chương trình khuyến mại
Với mức giảm từ 10 đến 30.
Cũng đã chuẩn bị được kích hoạt.
Dự báo sức mua dịp Tết năm nay.
Sẽ tăng so với ngày thường.
Ngoài các điểm bán bình ổn giá có vay vốn.
Hiện cũng đã có các doanh nghiệp cửa hàng.
Đã cam kết tham gia bình ổn thị trường.
Tại Đồng Nai với nguồn hàng đăng ký kinh doanh cho Tết.
Căn cứ vào tình hình thực tế.
Sở Công Thương nhận định nguồn cung.
Các mặt hàng dồi dào.
Cơ bản đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của nhân dân.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thiếu 1.200 giáo viên mầm non.
Ở các trường công lập.
Và tư thục.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã đưa ra nhiều giải pháp.
Để giải quyết vấn đề này.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng giáo viên mầm non hiện có.
Hưởng lương từ ngân sách là 10.

Tổng nhu cầu tuyển dụng giáo viên mầm non.
trong năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Là 1.207 giáo viên.
trong năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Đã tuyển được 511 giáo viên.
Số lượng còn thiếu là 696 giáo viên.
Số lượng giáo viên còn thiếu.
Ở trường mầm non công lập là 529 người.
Ngoài công lập là 671 người.
Nguyên nhân được cho là.
Số lượng đào tạo ra không đủ tuyển.
Sinh viên chưa mặn mà đăng ký.
Ngành giáo dục mầm non để tham gia học.
Để giải quyết tình trạng này.
Sở sẽ tiếp tục tổ chức tuyển dụng.
Cùng với đó, tiếp tục đề xuất xây dựng.
Chế độ chính sách thu hút đối với giáo viên mầm non.
Khắc phục khó khăn về tài chính.
Tham gia lâu dài với ngành, với đơn vị.
Tăng cường phối hợp với các cơ sở đào tạo.
Để có chế độ thu hút sinh viên.
Tham gia học ngành giáo dục mầm non.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ban hành văn bản về việc triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 36.
Của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về hướng dẫn thu sử dụng học phí.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Đối với các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Để hoàn trả học phí tạm thu.
Được thực hiện theo nghị quyết số.
16 năm 2022 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh.
Áp dụng chính sách đặc thù.
Hỗ trợ 100% học phí.
Cho học sinh trung học cơ sở.
Tức là lớp 6 đến lớp 9.
Các cơ sở giáo dục công lập đã thực hiện.
Tạm thu học phí từ đầu năm học tới nay.
Sẽ hoàn trả cho học sinh theo hai mức.
Là 60.000 đồng một học sinh một tháng.
Với học sinh thuộc 16 quận huyện.
Và 30.000 đồng một học sinh một tháng.
Cho học sinh cấp trung học cơ sở.
Tại năm huyện ngoại thành.
Với học sinh ngoài công lập.
Hỗ trợ một lần vào cuối năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Thời gian hoàn trả trước ngày 31 tháng 1.
Nằm khuất trong con hẻm trên đường Bến Vân Đồn.
Quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Quán cà phê ống là một địa điểm mới mẻ.
Thú vị với nhiều người trong những ngày gần đây.
Thú vị vì quán được ứng dụng.
Mô hình kinh doanh sử dụng các sản phẩm.
Từ tre độc đáo và cũng mang thông điệp.
Nói không với sản phẩm nhựa.
Bảo vệ môi trường đến với nhiều người hơn.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Quán cà phê ống tre độc đáo.
Ở chỗ sử dụng ống tre để đựng cà phê.
Ống hút làm từ cọ để uống.
Trên quầy pha chế của quán.
Chỉ có sự xuất hiện của tre nứa.
và các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Thức uống của quán chủ yếu là các loại cà phê.
Với giá giao động từ 26 đến 35 ngàn đồng.
Không phân biệt uống tại chỗ hay mang đi.
Đối với khách mua đi.
Quán sẽ đặt ống tre làm quai bằng lá dừa.
Và dùng màng bọc thực phẩm làm nắp đậy.
Trong cái thời gian mà em đi cắm trại với bạn em ở Tây Nguyên.
Em có thấy là người đồng bào trên Tây Nguyên là có đựng thức uống bằng ống tre.
Nên em suy nghĩ là về mình sẽ khởi nghiệp.
Mình có một cái cơ hội nào mình khởi nghiệp thì mình sẽ phát triển.
Mình sẽ đựng cà phê trong ống tre.
Em có gửi gắm đến mọi người là mong mọi người là yêu môi trường của mình.
Sử dụng những nguyên liệu mà có thể tái chế được sử dụng.
Trong ống tre nó mình có thể sử dụng được, tái sử dụng.
Tới khoảng 5 đến 7 lần.
Khi mà ống tre nó đã già đi.
Mình vẫn có thể là trồng cây.
Xương đá hay là xương rồng.
Như hiện tại bên quán em vẫn có đang trồng cây.
Hương vị của thức uống nó sẽ tăng lên.
Nó sẽ có thêm cái mùi thoang thoảng của tre.
Nó tăng lên cái độ, nó đẩy nhiều hương vị lên.
Ví dụ như cà phê thì anh nó sẽ có.
Nó đặc trưng của mùi cà phê rồi.
Thì nó sẽ thoang thoảng thêm mùi tre của khu vực Tây Nguyên của mình.
Một ống tre có thể tái sử dụng được từ 5 đến 7 lần.
Tuy nhiên, khách mua ống tre mang về.
Có thể tái sử dụng 10 lần tùy vào mức độ sử dụng bảo quản của mỗi cá nhân.
Trước đây, hình ảnh người dân sử dụng ống tre để đựng nước uống.
Chỉ thường thấy ở các vùng Tây Nguyên.
Thì giờ đây ngay tại nơi thành thị.
Hình ảnh ly nước bằng tre là điểm nhấn độc đáo.
Một điểm thú vị là ống tre sau nhiều lần sử dụng như vậy.
Quán không bỏ đi mà dùng để trang trí.
Làm chậu xương rồng tặng cho khách hàng.
Khó khăn duy nhất của hiện tại của bên quán em.
Đó là cái việc đó là khách hàng có đôi khi nó sẽ hơi hiểu lầm.
Về cái việc là sử dụng ống tre có thực sự gọi là bảo vệ môi trường hay không.
Mọi người đang nghi vấn là nó sẽ phải đi chặt tre.
Gây ảnh hưởng đến môi trường chứ không phải là bảo vệ.
Nhưng mà thực tế thì cái việc mà sử dụng tre nó.
Vốn là đã được sử dụng rất là lâu rồi.
Cái việc mà em sử dụng ống tre dành cho cà phê ống.
Thì nó lại tốt hơn.
Bởi vì là nó được sử dụng và tái sử dụng nhiều lần.
Trong khi các hình thức khác là chỉ dùng đúng một lần thôi rồi bỏ.
Bên cạnh đó là sau cái việc mà sử dụng để mà uống xong.
Khi mà không được uống được nữa.
Thì bên em sẽ dùng để tái chế.
Và dùng để trồng cây tặng khách.
Hoặc là có thể làm ống bút và làm đồ trang trí được.
Tức là tới cuối cùng thì cái ống tre nó vẫn giữ.
Nguyên được cái giá trị nguyên bản của nó.
Rất là tốt cho mọi người.
Rác thải nhựa hiện đang là vấn đề quan tâm hàng đầu hiện nay.
Rác thải nhựa không những gây nên ô nhiễm môi trường.
Mà còn đe dọa đến tính mạng của con người và các loài động vật.
Theo tổ chức Hòa Bình Xanh.
Cứ khoảng 10 gram muối ăn hàng ngày.
Thì có tới 2.000 mảnh vi nhựa.
Chính vì lý do đó.
Việc sử dụng những sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đang dần được các bạn trẻ hiện nay lựa chọn.
Như một giải pháp góp phần giảm tải.
Những tác hại đến sức khỏe và hệ sinh thái.
Từ những sản phẩm nhựa.
Theo em việc sử dụng ống tre.
Là một việc rất là bảo vệ môi trường, thân.
Giúp cho môi trường thân thiện hơn.
Giúp cho mình hòa mình với thiên nhiên nhiều hơn.
Mang lại lợi ích cho nhiều người.
Ví dụ như cái việc ống tre đó.
Là sử dụng ở dưới quê.
Người ta chỉ đúng là che mát thôi.
Nhưng mà mình nó dùng ống tre để làm cái ly đựng nước.
Rất là hay.
Ý tưởng rất là táo bạo về cái ý tưởng.
Lấy ống tre đựng nước.
Là từ xưa giờ em chưa thấy cái quán nào.
Mà lấy ống tre đựng nước.
Em ở thành phố Hồ Chí Minh rồi đó.
Giờ mà chưa thấy quán nào.
Đánh giá cao về cái tính bảo vệ môi trường.
Khi sử dụng vật liệu này.
Thì mình sẽ giảm thải được cái rác thải nhựa.
Chất bảo vệ môi trường.
Trước đó, để thu hút khách.
Và đảm bảo nguồn cung ống tre.
Quán còn áp dụng chính sách.
Đổi 10 ống tre lấy một thức uống mới tại quán.
Với mong muốn nói không với sản phẩm nhựa.
Trong tương lai, các sản phẩm gần gũi thân thiện với môi trường.
Sẽ được ứng dụng nhiều hơn vào cuộc sống.
Để góp phần hạn chế tối đa lượng rác thải nhựa.
Ra môi trường.
Từ đó giảm được tối đa những tác động tiêu cực.
Tới sức khỏe con người và động vật.